tiếp tục chương trình với những nội dung quan trọng khác
Thưa quý vị, nối tiếp thành công của giải vô địch bóng bàn quốc gia báo Nhân dân năm 2000.
Với mục tiêu tạo ra một sân chơi ý nghĩa hấp dẫn cho các tay vợt trẻ.
Giải vô địch bóng bàn quốc gia báo Nhân dân năm nay diễn ra từ ngày 31 tháng 5 đến ngày 7 tháng 6.
Tại nhà thi đấu thể thao tỉnh Khánh Hòa, trong niềm phấn khởi chung của bộ môn bóng bàn Việt Nam.
Giải vô địch bóng bàn quốc gia báo Nhân dân là giải đấu đỉnh cao hàng năm.
Có uy tín và truyền thống 42 năm qua.
Được tổ chức theo chỉ đạo của Ban Bí thư Trung ương Đảng từ năm 1983 đến nay.
Năm nay, giải đấu hứa hẹn đem đến những bất ngờ và kịch tính.
Khi tiếp tục có sự tham gia của nhiều cây vợt xuất sắc và các cây vợt trẻ đầy tiềm năng.
Giải đấu năm nay sẽ thu hút tất cả những cái tay vợt mạnh của bóng bàn trên cả nước.
Trong đó có những gương mặt rất là xuất sắc, thi đấu nổi trội.
Như là cái đôi mà Đinh Anh Hoàng và Mai Ngọc ở SEA Games 32.
Đoạt cái tấm huy chương vàng đầu tiên ở nội dung đô nam nữ.
Tôi cho rằng là với một cái giải đấu mà hứa hẹn nhiều sự hấp dẫn cùng với những cái vận động viên.
Mà đã từng có tên tuổi, làm nên tên tuổi dưới bóng bàn Việt Nam.
Mà bây giờ chuyển sang công tác huấn luyện như là Tuấn Quỳnh hay là Quang Linh.
Thì chắc chắn là giải đấu sẽ rất là hấp dẫn và thu hút được sự tham gia của đông đảo người xem.
Gần 200 vận động viên đến từ 18 đoàn chuyên nghiệp của các tỉnh, thành phố, ngành, doanh nghiệp trên toàn quốc.
Tham gia giải đấu năm nay.
Bên cạnh đó là sự góp mặt của các đoàn bóng bàn mới.
Là đoàn Bà Rịa Vũng Tàu, Nghệ An, Tham City.
Điều này tạo ra sự cạnh tranh cao giữa các vận động viên tham gia thi đấu.
Ban tổ chức cũng có nhiều sự đổi mới khi quyết định nâng mức thưởng.
Dành cho 32 giải thưởng, cao hơn kỳ giải năm hai nghìn mười tám.
Ngoài ra, việc truyền thông trên các nền tảng mạng xã hội là một nét mới.
Để khán giả có thể theo dõi mọi diễn biến của giải đấu.
Cũng như thành tích của các vận động viên.
Chúng tôi đã thành lập riêng một cái bộ phận truyền thông xã hội của giải đấu.
Chúng tôi sẽ kết hợp.
Với một số những cái đơn vị truyền thông xã hội.
Đã từng gắn bó nhiều năm với cả báo Nhân dân.
Chúng tôi hy vọng rằng là cái việc truyền thông xã hội đây.
Nó sẽ được tiến hành một cách bài bản.
Có tính liên kết, tính lan tỏa, có tổ chức.
Và bạn đọc sẽ, người xem sẽ nhận được những cái thông tin cập nhật nhanh nhất.
Chính xác nhất và hấp dẫn nhất.
Giải đấu cho thấy sự phát triển mạnh mẽ của bóng bàn đỉnh cao.
Và phong trào bóng bàn Việt Nam.
Góp phần khích lệ những tài năng trẻ.
Tiếp tục phát triển và đưa bóng bàn Việt Nam lên một tầm cao mới.
Mùa mưa bão đã cận kề.
Do vậy thì công tác bảo đảm an toàn giao thông đường thủy.
Được xem là một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy công an thành phố Hà Nội.
Đã chủ động phối hợp với các ban ngành chức năng.
Chính quyền địa phương đẩy mạnh công tác thông tin tuyên truyền.
Tổ chức tuần tra, kiểm soát xử lý nghiêm.
Những hành vi vi phạm pháp luật về giao thông đường thủy.
Trên các tuyến sông, góp phần bảo đảm an toàn giao thông đường thủy.
Bảo vệ tính mạng và tài sản cho nhân dân.
Chỉ khi có lực lượng chức năng kiểm tra.
Khách lên phà mới nhanh chóng mặc áo phao theo yêu cầu.
Đa số khách qua sông đều không quan tâm.
Việc có quy định sử dụng áo phao.
Để đảm bảo an toàn giao thông đường thủy hay không?
Nhiều khi là cái ý thức của người dân là chủ yếu thôi.
Chứ còn chúng tôi thì vẫn thực hiện đầy đủ.
Thì họ có khi chỉ cầm thôi.
Hoặc là họ đứng cạnh cái áo phao.
Cùng với lỗi trên.
Hành vi chở hàng hóa quá vạch dấu mực nước an toàn.
Tức vi phạm tải trọng vẫn xuất hiện nhiều trên sông Hồng.
Gây tiềm ẩn nhiều nguy cơ dẫn tới tai nạn giao thông đường thủy.
Tăng cường tuần tra kiểm soát 24/24.
Và đã xử lý chủ yếu là lỗi vạch quá vạch dấu mớn nước an toàn.
Thì trong quá trình tới thì chúng tôi cũng tăng cường xử lý.
Và tuyên truyền đến các chủ phương tiện.
Tham gia giao thông chấp hành nghiêm.
Nghị định 139 của Chính phủ.
Và luật đường thủy nội địa.
Thực tế thời gian gần đây.
Số vụ việc vi phạm đã kéo giảm hơn so với giai đoạn đầu năm.
Nhiều chủ phương tiện di chuyển dọc tuyến sông Hồng.
Đã ý thức hơn trong việc tuân thủ các quy định an toàn giao thông đường thủy.
Chúng tôi chấp hành cái luật lệ giao thông đường thủy.
Là không chở quá tải.
Cố gắng là chở đúng vạch đăng kiểm.
Chở quá tải thì các anh cảnh sát giao thông là xử lý vi phạm quá tải.
Là mất tiền.
Chở đúng bằng vạch đăng kiểm là an toàn cho chính phương tiện.
Với bản thân chủ tàu.
Mùa mưa bão năm nay được dự báo sẽ kéo dài và phức tạp hơn thường kỳ.
Do vậy, việc tuân thủ nghiêm các yêu cầu, quy định và khuyến cáo của lực lượng chức năng.
Chính là biện pháp tốt nhất để mỗi người dân doanh nghiệp tự bảo vệ mình.
Khi lưu thông trên các tuyến đường thủy.